Rạng sáng qua, tại địa bàn xã Pomlot, huyện Điện Biên xảy ra một vụ cháy lớn. Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Đám cháy bùng phát mạnh từ ngôi nhà sàn ba gian làm bằng gỗ của gia đình ông Lò Văn Xoa và có nguy cơ cháy lan sang các nhà xung quanh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên đã huy động 6 xe chữa cháy.
Cùng với 45 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực xảy ra cháy cách trung tâm thành phố 16 km, đường bê tông nhỏ hẹp gây nhiều khó khăn cho lực lượng tham gia chữa cháy.
Đến 5 giờ 5 phút, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, tuy không gây thiệt hại về người nhưng toàn bộ ngôi nhà cùng với tài sản đã bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại gần 1 tỷ đồng.